hàng nghìn bệnh nhân hàng trăm tỷ đồng

con vô vô cũng chả có liên quan đến em cả
Phấn, có cảm hứng để mình làm sáng tạo ra những cái.
Đèn Trung thu đẹp để cho thiếu nhi họ phục vụ cho cái mùa Trung thu. Hiện anh Bình và gia đình.
Hành thực hiện nhiều loại đèn lồng kích cỡ lớn với hình thù khác nhau như con bướm, con gà, con.

Chép với chiều cao 1,2 m, chiều ngang gần 2 m.
chưa được thử nghiệm chưa được thử nghiệm chưa thử nghiệm

nano vàng và những cuộc thử nghiệm nguy hiểm
Thuật được nghệ nhân thổi hồn vào trong, tạo.
Nên nét riêng nhưng.
Đậm chất truyền thống. Thần dược nano vàng chữa bệnh ung thư. Một cộng đồng hơn 3.000 người. 15 triệu đồng một chai 500 ml. Nhà khoa học bí ẩn. Được tiếp tay những bóng ma áo trắng. Chai nano vàng thì nó là một cái chai dịch, cái màu của nó gần giống như là màu siro của nước nho ấy. Tôi có con gái là bị ung thư và anh Thắng tư vấn là giúp đỡ. Niềm tin bị đánh cắp. Khi nó bán cho mình là không hóa đơn, không chứng từ, không gì hết. Các thuốc của nó cũng không có nhãn hiệu. Giữa ranh giới của sự sống và cái chết thì mọi người mới có thể hiểu được rằng là mình tha thiết sống như thế nào. Sự ân hận muộn màng. Năm nay là chị em thêm một cái.
Tỷ đồng. Lợi dụng trên chính cái thân xác của người bệnh, đó là một cái sự lừa dối giữa con người với con người với nhau.
theo báo cáo của bộ y tế
Theo số phận của nhiều bệnh nhân.
Để làm rõ chân tướng những bóng ma áo trắng.
Và các thủ đoạn kiếm tiền trên nỗi đau của những người.
Đang tìm kiếm cơ hội sống cuối cùng.